Thưa quý vị và các bạn, Covid-19 và những ảnh hưởng của nó tới toàn thế giới.
Là điều ai cũng nhận thấy rõ. Thế nhưng trong thách thức thì vẫn còn có những cơ hội.
Do dịch COVID-19, tại nhiều bệnh viện đã triển khai khám chữa bệnh online.
Mới đây, Bộ Thông tin Truyền thông và Bộ Y tế cũng đã triển khai thí điểm khám trực tuyến.
Tại các điểm cầu. Điều này có thể thấy được chúng ta đang có những cơ hội.
Để ngày một phát triển số hóa y tế. Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Cùng với vị khách mời ngày hôm nay của chương trình. Vâng, xin cảm ơn trường quay S2 và lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn ông Trần Quý Tường là Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân hôm nay ạ. Vâng. Vâng. Trước khi bắt đầu cuộc trò chuyện thì xin mời ông.
Y tế sẽ giúp cho Việt Nam bắt kịp sự phát triển cũng như các xu hướng trên thế giới để hướng tới hoàn thiện một nền y tế thông minh. Vâng, thưa ông, có thể thấy là Covid-19 một mặt nào đó thì cũng có những cái sự tác động tích cực và cụ thể ở đây có lẽ là chúng ta có thể tận dụng cơ hội này để phát triển số hóa y tế ạ. Trong cái thời gian dịch bệnh Covid-19 thì công nghệ thông tin được ứng dụng mạnh mẽ.
Chúng tôi cũng đã xây dựng được các cái phần mềm để mà theo dõi các cái đối tượng.
Có nguy cơ cao ở trong cộng đồng để chúng ta tìm kiếm họ.
Rồi để mà cần thiết thì cách ly họ. Và gần đây thì chúng ta cũng có thể xây dựng được cái.
Phần mềm mà người dân mà có thể cài đặt như Bluezone.
Thì có thể giúp người dân phát hiện được những cái đối tượng mà khi tiếp xúc gần.
Nếu như người nào có nguy cơ thì chúng ta có những cái thái độ tiếp xúc nó.
Để phòng chống dịch bệnh. Hay một cái việc là thì Bộ Y tế cũng đã ban hành.
Thông tư tư vấn khám chữa bệnh từ xa từ năm 2014.
Trên cơ sở đó thì vừa qua là có rất nhiều các cái phần mềm tư vấn khám chữa bệnh.
Từ xa được ra đời, giúp người dân có thể hỏi bác sĩ.
Có thể hỏi thầy thuốc ngay tại nhà mình, chưa cần phải đến bệnh viện.
Phải nói là trong thời gian vừa qua nó bùng nổ về công nghệ thông tin.
Để ứng dụng công nghệ thông tin y tế, cho nên cùng với sự cố gắng.
Của ngành thì công nghệ thông tin vừa qua, chuyển đổi số vừa qua.
Cũng đã góp phần hỗ trợ hết sức quan trọng cho Ban chỉ đạo quốc gia.
và cho công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Cơ hội thì luôn đi cùng với lại thách thức.
Thế thì nếu mà chúng ta triển khai, chúng ta đẩy mạnh số hóa y tế.
Thì có thể sẽ gặp phải những cái thách thức như thế nào?
Thứ nhất là phải nói là cái cơ chế, các loại về quy định cơ chế chính sách.
Các cái văn bản quy phạm pháp luật, các hành lang pháp lý.
Của chúng ta chưa hoàn thiện. Vì chúng ta chuyển đổi từ các hoạt động.
Truyền thống sang hoạt động tiên tiến.
Hoạt động mạng, hoạt động về trên một cái nền tảng khác.
Trên một cái nền tảng công nghệ tiên tiến.
Thì rõ ràng là chúng ta chưa có các quy định.
Một số quyết định thì chưa có.
Còn nếu như chúng ta có một số xây dựng rồi nhưng chưa đầy đủ.
Cái khó khăn thứ hai ấy, là như chúng ta biết là khi chúng ta ứng dụng công nghệ thông tin.
Và đặc biệt là chúng ta thực hiện chuyển đổi số.
Là chúng ta thay đổi toàn bộ quy trình làm việc.
Như vậy là thay đổi một cái nề nếp làm việc thì cũng rất là khó, không dễ.
Thay đổi một cái thói quen của con người là không dễ.
Cho nên chúng tôi cho đây cũng là một thách thức rất lớn.
Cái khó khăn thứ ba là phải nói là cái sự phát triển công nghệ thông tin của nước ta.
Thì cũng tương đối tốt nhưng mà nó lại chưa đồng đều giữa các vùng miền.
Cũng là một cái thách thức cho ngành y tế.
Rồi khó khăn nữa là mặc dù cũng rất là chính phủ, Bộ Tài chính rất là cố gắng.
Nhưng cái kinh phí dành cho công nghệ thông tin cũng hạn chế.
Theo ông là chúng ta sẽ có thể áp dụng những cái giải pháp như thế nào?
Để tháo gỡ dần dần những có khó khăn ạ?
Bộ Y tế cũng đã xây dựng một cái đề án.
Và là ứng dụng công nghệ thông tin y tế thông minh.
Thế thì trong những cái đề án này.
Thì chúng tôi cũng đã xác định một số các nhóm giải pháp.
Nhóm giải pháp số 1 thì như ban đầu chúng tôi nói là.
Về thách thức về cơ chế, về hành lang pháp lý.
Thì chúng tôi cũng tiếp tục hoàn thiện hành lang pháp lý để cho cái chuyển đổi số.
Và bên cạnh đó thì các cái hành lang pháp lý về chính sách.
Thì cũng tiếp tục hoàn thiện các hành lang pháp lý về chuyên môn.
Các cái tài liệu chuyên môn về công nghệ thông tin, các tiêu chuẩn quy chuẩn.
Để chúng ta thống nhất, chúng tôi cũng đẩy mạnh các cái hoạt động.
Về phòng bệnh và chăm sóc sức khỏe thông minh.
Và đẩy mạnh cái tin học hóa y tế cơ sở.
Ví dụ như là phải là số hóa hết các cái quyển sổ sách.
Trạm y tế xã thiết lập một hệ thống hồ sơ sức khỏe điện tử.
Toàn dân.
Rồi ứng dụng các cái phần mềm để giúp cái phòng bệnh từ xa.
Giúp phòng bệnh sớm.
Gọi là ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong phòng bệnh.
Chúng tôi cũng muốn xây dựng một cái hệ thống khám chữa bệnh thông minh.
Bằng cách đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong bệnh viện.
Triển khai bệnh án điện tử.
Hướng tới bệnh viện không sử dụng bệnh án giấy.
Và không thanh toán bằng tiền mặt.
Chúng ta phải xây dựng một nền quản trị y tế thông minh.
Tức là chúng ta phải có một cái trung tâm dữ liệu y tế.
Rồi có thống kê y tế điện tử, có số liệu real time.
Theo thời gian thật về toàn ngành.
Rồi chúng ta phải triển khai các dịch vụ công trực tuyến.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng rất là quyết liệt.
Chỉ đạo chúng tôi là trong năm nay.
Đến 30 tháng 6 này, thậm chí đến 30 tháng 6 này.
Phải hầu hết là các dịch vụ công trực tuyến mức độ.
Của Bộ Y tế phải được triển khai ở mức độ 4.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn chị và xin kính chào quý vị khán giả.
Đến đây thì phần trao đổi của chúng tôi cũng xin phép được kết thúc.